Sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp.
Tiến hành điều tra làm rõ vụ án giết người trôn xác phi tang xảy ra cách đây khoảng 3 tháng.
Tại thôn 4, xóm Trại Thiếc, thôn Trường Xuân 2, xã Trường Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Chiều qua, người dân phát hiện một phần thi thể người bị chôn lấp nên đã hô hoán mọi người đến hiện trường.
Đồng thời báo cơ quan chức năng.
Chiều tối cùng ngày, Đoàn Thanh Trí sinh năm một nghìn chín.
Lao động tự do đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết vợ là Trần Thị Kim Trinh, sinh năm 1997.
Ngay sau đó, Trí đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Theo lời khai của đối tượng, khoảng cuối tháng 12 năm 2021.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình, Trí đã dùng dao đâm chết vợ mình.
Sau khi gây án, để che giấu tội ác, đối tượng đã đào hố trôn giấu xác vợ trong vườn cà phê.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ án mạng.